Công an tỉnh Thanh Hóa vừa triển khai đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Nhằm triển khai thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị khóa 10 về đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Trong năm 2019, Công an tỉnh Thanh Hóa chuẩn bị lực lượng, điều động hơn 570 cán bộ chiến sĩ đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 109 xã thị trấn.
Công an tỉnh Thanh Hóa sẽ phân công lãnh đạo công an các cấp, các đội nghiệp vụ theo dõi trực tiếp, hướng dẫn đối với công an cấp xã.
Để lực lượng này đáp ứng tiếp cận tình hình an ninh trật tự tại địa bàn nhanh nhất.
Các cán bộ chiến sĩ nhận nhiệm vụ ở cơ sở được yêu cầu khắc phục khó khăn trước mắt để học hỏi kinh nghiệm làm việc ở cấp xã.
Triển khai ngay hoạt động nghiệp vụ cơ bản để nắm rõ tình hình địa bàn, nghiên cứu kỹ các quy trình giải quyết vụ việc.
Nắm hộ, nắm người, tiếp dân để áp dụng trong thực tế.